Bản tin dịch COVID-19 vào tối nay của Bộ Y tế cho biết trong ngày có 9.862 bệnh nhân mắc COVID-19 được công bố khỏi bệnh.
Và trong ngày hôm nay có 230.415 liều vaccine COVID-19 được tiêm.
Tính từ 17 h ngày hôm qua đến 17 h ngày hôm nay mùng 1 tháng 9, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19.
Ghi nhận 11.434 ca nhiễm mới, trong đó thành phố Hồ Chí Minh nhiều nhất với 5.300.